Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống nắng nóng, hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã ban hành báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các sở, ban ngành địa phương, đơn vị.
Triển khai các giải pháp bảo đảm không để xảy ra thiếu nước sinh hoạt trên địa bàn thành phố, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tới đây.
Các sở, ban ngành địa phương và các tổ chức cá nhân liên quan tiếp tục thực hiện nghiêm túc, đầy đủ các nhiệm vụ được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao.
Về ứng phó với nguy cơ hạn hán, xâm nhập mặn, đảm bảo nước sinh hoạt trên địa bàn thành phố trong mùa cạn năm 2023.
Công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng xác định các khu vực có nguy cơ xảy ra thiếu nước sinh hoạt để chủ động ứng phó.
Trường hợp cần thiết phải huy động lực lượng, phương tiện vận chuyển nước để cung cấp cho người dân.
Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng cũng kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị các đơn vị quản lý, vận hành các nhà máy thủy điện.
Trên lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn, vận hành xả nước với lưu lượng và thời gian theo đúng quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực.
Đồng thời, gửi kế hoạch vận hành xả nước về hạ du trong khoảng thời gian từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 năm 2024.
Để phối hợp xử lý nhanh chóng, kịp thời các vấn đề liên quan đến cấp nước cho hạ du.
Từ năm 2017, thành phố Hà Nội đã lắp đặt nhiều cụm đèn tín hiệu sang đường với nút bấm chủ động cho người đi bộ.
Thế nhưng không phải ai cũng biết về hoạt động của những thiết bị này.
Và thậm chí là nhiều người cũng chẳng còn mặn mà với giải pháp giao thông từng được kỳ vọng rất lớn.